Như thông tin đã được chúng tôi phản ánh tại Bình Định, có 6 người đã thương vong trong một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa mới xảy ra trên tuyến đường sắt qua địa bàn này.
Vụ tai nạn tiếp tục là lời cảnh báo về sự nguy hiểm tại các khu vực đường sắt giao cắt với đường bộ và cho đến nay thì vẫn chưa có giải pháp quyết liệt chấn chỉnh tình trạng vi phạm trên các tuyến đường này.
Thưa các đồng chí và các bạn, thời gian vừa qua, tình hình tai nạn giao thông trên tuyến đường sắt đi qua địa bàn tỉnh Bình Định diễn biến phức tạp.
Chỉ mới cách đây hơn một tháng đã xảy ra một vụ tai nạn đường sắt giữa tàu lửa với ô tô tải làm chết hai người, và vị trí vụ tai nạn cũng chỉ cách nơi này vài km.
ANTV đã nhiều lần thông tin phản ánh về tình hình và cảnh báo nguy cơ. Tuy nhiên, thực tế tai nạn vẫn tiếp tục xảy ra và hậu quả thật khó lường.
Đến thời điểm hiện tại, ít nhất đã có 4 người chết trong vụ tai nạn này.
Vụ tai nạn xảy ra vào lúc 13 h 46 phút ngày 24 tháng 4 tại km 1102+100, đoạn giao nhau giữa đường sắt với đường ngang hợp pháp thuộc địa phận thôn Cảnh An 2, xã Phước Thành, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Vào thời điểm đó, tàu hỏa TN1 vừa mới rời khỏi ga Diêu Trì được 8 phút.
Trên đường vào ga Sài Gòn, khi đến đoạn đường giao nhau với đường ngang này.
Thì đâm vào chiếc ô tô biển kiểm soát 78A 03652.
Thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc ô tô Innova đang chở 6 người đều ở tỉnh Phú Yên, lưu thông từ hướng đông sang tây.
Khi vừa mới ngang qua đường dây thì bị tàu hỏa TN1 đâm trực diện, hất xa hơn 30 mét rơi xuống hàng rào giữa nhà dân với đường sắt.
Chiếc ô tô bị biến dạng như một đống sắt vụn.
Người dân địa phương đến tìm cách kéo người bị nạn ra khỏi chiếc xe.
Song khi đó hai người đã tử vong tại chỗ.
Bốn người còn lại bị thương, trong đó có hai người bị thương rất nặng, đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Sau khi nhận được tin báo thì công an huyện đã triển khai các lực lượng chức năng.
Gồm có cảnh sát giao thông trật tự, rồi cảnh sát điều tra phối hợp với các ngành chức năng của Viện Kiểm sát và các lực lượng của tỉnh.
Phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ cho công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra.
Làm rõ nguyên nhân cái vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng này.
Thời gian gần đây.
Một trong những vấn đề mà các ngành chức năng ở tỉnh Bình Định quan tâm là việc chấn chỉnh những bất cập về trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường sắt.
Trong khi chưa có giải pháp nào được triển khai sau vụ tai nạn làm chết hai người mới chỉ xảy ra cách đây một tháng.
Thì lại xảy ra tai nạn với thiệt hại gấp bội.
Và nếu tính luôn cả vụ việc thảm khốc vừa xảy ra, tai nạn giao thông trên đường sắt qua địa bàn tỉnh Bình Định đã vượt qua con số người chết của cả năm 2016.
Đó cũng chính là hồi chuông cảnh báo.
Với ngành chức năng, với mọi người về mối hiểm họa trên tuyến đường này.
Chỉ một chút lơ là thì hậu quả thật thảm khốc và thật khó lường.